Với mong muốn cứu sống tất cả trẻ em nghèo ở tỉnh Quảng Nam bị bệnh tim bẩm sinh.
Từ ngày 18 đến ngày 22 tháng 3, tại thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam đã diễn ra chương trình khám sàng lọc miễn phí bệnh tim.
Và tài trợ hoàn toàn kinh phí phẫu thuật cho trẻ em từ 0 đến 16 tuổi tại các trường mẫu giáo và tiểu học trên địa bàn thành phố.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Nam.
Trường mẫu giáo Hoa Mai, phường Tân Thạnh, thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam là một trong 10 trường mẫu giáo và tiểu học trên địa bàn thành phố.
Được chương trình khám sàng lọc miễn phí bệnh tim lựa chọn để tổ chức khám.
Tại đây, chương trình đã tổ chức khám sàng lọc miễn phí bệnh tim cho gần 200 em học sinh đang theo học tại đây.
Việc làm này đã được các phụ huynh đồng tình hưởng ứng.
Một chương trình hết sức ý nghĩa có thể giúp những gia đình là chưa có điều kiện chữa bệnh là có thể giúp cho con em mình có một tương lai khỏe hơn, tốt hơn.
Cái chương trình của ban hội bổ trợ trẻ em kết hợp với tất cả các bác sĩ tại bệnh viện về khám nhi.
Về tim mạch cho tất cả các em trong trường thì em thấy cái hội tổ chức này rất là tốt.
Vì mong muốn rằng là tất cả các con em được phát hiện sớm để điều trị những cái bệnh tim mà các bậc phụ huynh chưa phát hiện ra.
Từ năm 2018, chương trình khám sàng lọc miễn phí bệnh tim và tài trợ phẫu thuật đã đến trực tiếp tại các điểm trường ở nhiều địa phương để tổ chức khám.
Năm 2018, toàn tỉnh Quảng Nam đã có 46 em được tài trợ mổ tim miễn phí.
Và gần 2.000 em được khám sàng lọc tim.
Với tổng kinh phí tổ chức hơn 4 tỷ đồng, toàn bộ kinh phí đều được vận động từ xã hội hóa.
Mục đích của chúng tôi là đem lại cái hạnh phúc, niềm vui cho các cháu và gia đình các cháu.
Bằng cái thiết thực cụ thể là tổ chức khám sàng lọc và tổ chức để đưa các cháu phối hợp với Bệnh viện Đa khoa Đà Nẵng.
Để khám và đồng thời mổ cho các cháu.
Và chăm sóc các cháu trong cái quá trình để các cháu có một cái điều kiện chăm sóc sức khỏe tốt hơn.
Làm thế nào đó là các cháu sau khi mổ sẽ đi học được tốt và lớn lên sẽ có một cái sức khỏe nhất định để làm việc tốt hơn.
Vào đầu tháng 4 tới đây, chương trình khám sàng lọc miễn phí bệnh tim sẽ được tiếp tục khám cho trẻ em từ 0 đến 16 tuổi.
Tại các trường mẫu giáo và tiểu học trên địa bàn huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam.
Đây là một hoạt động từ thiện nhằm giúp đỡ những trẻ em nghèo có cơ hội mổ tim.
Để tiếp tục được sống và cống hiến cho cuộc đời.